chào mừng quý vị đến với bộ phim trước phong luật
Một nhóm đối tượng trẻ có hành vi cấu kết để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng qua việc giao dịch mua bán đất. Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định có ít nhất 7 nạn nhân bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hàng tỷ đồng. Để tìm kiếm con mồi, nhóm này giao mua đất giá cao, bán đất giá rẻ với đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Sau đó hẹn gặp mặt giao dịch, thực hiện lệnh chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Rồi đưa hình ảnh đã chuyển tiền cho người bán xem và tiến hành công chứng giấy tờ.
Tuy nhiên sau khi về nhà, đợi mãi không thấy tiền vào tài khoản, các nạn nhân mới biết mình bị lừa.
Còn đối với con mồi là người mua đất, nhóm này cùng nạn nhân ra làm hồ sơ công chứng.
Nhưng lại cố ý thiếu một loại giấy tờ và hứa bổ sung sau.
Thế nhưng sau khi nhận được tiền lại đến phòng công chứng để rút hồ sơ về.
Số tiền các đối tượng lừa chiếm được dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bạc trên mạng.
Nhóm này còn khai nhận trong mùa bóng đá Euro diễn ra.
Có tham gia cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền nhiều trận trong giải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1996, chú xã Bình An, huyện Thăng Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trước đó vào tháng 5 năm
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện thăng bình tỉnh quảng nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án
Sau đó yêu cầu nạn nhân chuyển tiền, hậu tạ và tiền chuyển phát để Hậu trả lại giấy tờ.
Sau khi bị hại chuyển tiền cho Hậu thì Hậu chặn các cuộc gọi của những người này.
Hoặc từ chối không nghe máy rồi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, Hậu đã thực hiện hành vi lừa đảo của nhiều người với số tiền chiếm đoạt hơn 18 triệu đồng.
Hạt Kiểm lâm thành phố Đà Lạt vừa phối hợp với các ngành chức năng làm việc với 5 đối tượng.
Thực hiện lấn chiếm đất rừng phòng hộ trái phép tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Các đối tượng trên được triệu tập làm việc gồm Bùi Văn Đức, 48 tuổi, quê tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Văn Bảo, 64 tuổi, quê thành phố Hà Nội, Hoàng Văn Quyền, 53 tuổi, quê tỉnh Cao Bằng.
Bùi Văn Tính và Bùi Văn Nhuận, 38 tuổi, cùng quê tỉnh Hòa Bình.
Cả năm đối tượng cùng tạm trú tại thôn 1 xã Đa Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 22 tháng 11, lực lượng hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm và Ủy ban nhân dân phường 4.
Thành phố Đà Lạt, kiểm tra tại lô A khoảnh 5, tiểu khu 157B, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Phát hiện có 5 đối tượng đang trồng cây mai anh đào trái phép trên đất lâm nghiệp.
Thuộc lâm phần ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm quản lý với diện tích 2.000 m hai.
Qua kiểm tra có 200 cây mai anh đào, mỗi cây có chiều cao khoảng 3 m, đường kính khoảng 5 cm.
Đã trồng trên đất quy hoạch rừng phòng hộ.
Lực lượng chức năng đã giữ nguyên hiện trường, đồng thời tạm giữ tăng vật có liên quan.
Và đưa năm đối tượng về làm việc.
Ban đầu các đối tượng khai nhận hành vi lấn chiếm đất rừng phòng hộ như trên.
Là làm theo yêu cầu của một người đàn ông tên Khoa thuê năm đối tượng này làm công ngày.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự sản xuất hàng giả là thực phẩm.
Theo điều 193 Bộ luật hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trước đó ngày 21 tháng 9 năm 2021, lực lượng chức năng phát hiện tại nhà Phạm Thị Hương.
Và Quyền Đình Tới tại thôn 4 xã Đinh Xá, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang sản xuất số lượng lớn bánh cốm và bánh su xê.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 525 bánh thành phẩm các loại, hơn 700 kg vỏ hộp bánh.
Ba hệ thống máy cùng nguyên liệu phụ gia để sản xuất bánh.
Bước đầu, Hương và Tới khai nhận sử dụng nhãn hiệu Nguyên Ninh là nhãn hiệu nổi tiếng.
Nhằm mục đích bán được nhiều hàng để kiếm lời.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành bàn giao vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hàng năm cứ vào dịp những tháng cuối năm, tội phạm liên quan đến lĩnh vực buôn lậu.
Lại dập dịch, thu gom, tập kết và vận chuyển hàng tuần ra thị trường.
Cùng với các đơn vị trong tỉnh Nghệ An, công an huyện Nghi Lộc đã tập trung ra quân.
Đánh mạnh vào tội phạm liên quan đến buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, thu giữ số lượng lớn tăng vật liên quan.
Ngày 14 tháng 11, Công an huyện Nghi Lộc phối hợp với Công an thành phố Vinh và phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Nghệ An.
Phá thành công chuyên án mua bán vật liệu nổ, bắt nhóm 11 đối tượng có hành vi buôn bán hơn 2,4 tấn pháo nổ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã móc nối, cấu kết với nhau để tìm cách đưa pháo từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Pháo nổ sau khi được tập kết ở Quảng Trị, được chia nhỏ rồi vận chuyển về Nghệ An.
Cất giữ tại nhiều địa điểm khác nhau để tuồn ra thị trường.
Trước đó ngày 3 tháng 11, Công an huyện Nghi Lộc bắt giữ một xe container vận chuyển hơn 3.400 chai rượu các loại, không có nguồn gốc xuất xứ.
Đây là những vụ việc điển hình cho công tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm mà Công an huyện Nghi Lộc triển khai trong thời gian vừa qua. Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về tăng cường đấu
Sau khi tiếp nhận được kế hoạch thì Công an huyện Nghi Lộc đã xây dựng kế hoạch triển khai trên địa bàn toàn huyện, đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cũng xây dựng một cái kế hoạch để huy động tất cả các ban ngành cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các loại pháo.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân là không tham gia về các hành vi mua bán, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Có thể thấy do lợi nhuận lớn, nguồn cung nhiều, nên mặc dù cơ quan chức năng liên tục phát hiện, bắt giữ các vụ việc liên quan đến buôn lậu và pháo.
Song tội phạm trong lĩnh vực này vẫn lén lút hoạt động với số lượng vận chuyển buôn bán ngày càng lớn.
ủy ban nhân dân huyền cũng xây dựng một kế hoạch để huy đồng tất cả các bán ngành cùng vào cuộc để đấu tranh phòng chống với các vệ pháo
Đặc biệt là hiện nay, số người dân từ vùng dịch trở về địa phương tránh dịch sẽ dễ dàng tiếp tay cho các đối tượng buôn lậu, vận chuyển hàng cấm để tăng thu nhập.
Chính vì vậy, mặt trận chống buôn lậu, vận chuyển hàng cấm sẽ trở nên phức tạp hơn trong thời gian tới. Trong công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại thì 15 ngày vừa qua chúng tôi đã.
Bắt 5 vụ, 5 đối tượng và thu giữ đến 3.174 chai rượu do nước ngoài sản xuất và nhiều hàng hóa khác trị giá trên 2,5 tỷ đồng. Từ nay đến cuối năm 2021 thì Công an huyện tiếp tục triển khai quyết liệt các cái biện pháp nghiệp vụ để tập trung đấu tranh, truy quét các loại tội phạm.
Nhất là từ nay đến Tết Nguyên đán thì chúng tôi tập trung đấu tranh với các loại tội phạm về buôn bán hàng cấm.
Nhất là pháo, rồi các cái hành vi liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại để làm sao từ nay đến Tết ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhằm chủ động phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh ngăn chặn, xử lý kịp thời tình trạng trên.
Bên cạnh phân công lực lượng bám tuyến, bám địa bàn cùng với lực lượng khác phòng ngừa, đấu tranh chống buôn lậu, hàng cấm.
Công an huyện Nghi Lộc cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho người dân, không tiếp tay và tố giác tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Đồng thời triển khai đồng bộ các giải pháp quyết liệt đấu tranh phòng ngừa và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành vừa có ý kiến về kiến nghị của Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống.
Cảng hàng không, sân bay toàn quốc thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải rà soát kỹ.
Các nội dung của quy hoạch tổng thể, bảo đảm phù hợp với chỉ tiêu sử dụng đất phát triển hạ tầng tại quy hoạch sử dụng đất quốc gia. Trước đó, theo tờ trình của Bộ Giao thông Vận tải, giai đoạn năm 2021-2030 sẽ ưu tiên tập trung đầu tư một số cảng hàng không lớn, đóng vai.
phó thủ tướng chính phủ lê văn thành vừa có ý kiến về kiến nghị của bộ giao thông vận tải phát triển hệ thống
Cảng hàng không đáp ứng khoảng 278 triệu hành khách, đảm bảo trên 95% dân số có thể tiếp cận tới cảng trong phạm vi 100 km.
Đầu tư hệ thống cơ sở hạ tầng, thiết bị quản lý bay theo hướng đồng bộ, hiện đại, ngang tầm khu vực, đáp ứng nhu cầu vận tải.
Từng bước đầu tư các trung tâm logistics, trung tâm đào tạo, huấn luyện bay, bảo dưỡng sửa chữa máy bay và hệ thống trang thiết bị bảo đảm hoạt động bay.
Do giá xăng dầu thế giới những ngày qua có xu hướng giảm.
Nên giá xăng dầu trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai, ngày 25 tháng 11 cũng sẽ giảm theo giá xăng thế giới.
Lãnh đạo một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu cho biết.
Ở kỳ điều hành ngày 25 tháng 11, nếu không tác động đến quỹ bình ổn giá và giữ nguyên các loại thuế phí hiện nay.
Giá xăng E5 RON 92 có thể giảm 1.000 đồng một lít, còn giá xăng RON 95 sẽ giảm 1.200 đồng một lít.
Giá bán đối với mặt hàng dầu cũng sẽ giảm, trong đó dầu hỏa được dự đoán giảm khoảng 500 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 300 đồng một kg và dầu diesel giảm 350 đồng một lít.
Nếu đúng như dự báo, giá các mặt hàng xăng trong nước vào phiên điều chỉnh giá ngày mai sẽ có đợt giảm đầu tiên sau 5 lần tăng liên tiếp.
Còn tính trong vòng một năm qua, giá các mặt hàng xăng trong nước được điều chỉnh tăng tới 18 lần, giảm 3 lần và giữ nguyên 3 lần.
Sau gần 2 tháng mở cửa, đến nay 180 trên 234 chợ truyền thống tại tp hcm.
Vẫn hoạt động dè dặt, lượng khách tới mua sắm không nhiều.
Hoạt động trở lại từ đầu tháng 10, nhưng các chợ truyền thống vốn rất tấp nập trước khi dịch bùng phát.
Như chợ Phùng Hưng, quận 5, chợ Phú Thọ, quận 10, chợ Sơn Kỳ, quận Tân Phú đang trong tình trạng người bán nhiều hơn người mua.
Nguyên nhân do tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp, chợ truyền thống kiểm soát người ra vào với nhiều quy định khá chặt.
Dịch vụ bán hàng online phát triển mạnh, chợ cóc mọc lên nhiều nơi nên số lượng người đến chợ truyền thống giảm.
Chợ Bến Thành ở trung tâm quận 1 cũng nằm trong tình trạng ế ẩm.
Dù các chủ quầy sạp chủ động giảm giá, giữ giá trong bối cảnh giá nhiều nguyên liệu và chi phí phòng dịch tăng.
Thủ tục hồ sơ hưởng hỗ trợ COVID-19 đối với người lao động và doanh nghiệp sẽ được đơn giản hóa.
Không cần nhiều giấy tờ chứng thực, được lựa chọn nơi nộp hồ sơ, điều kiện hưởng cũng được nới lỏng.
Đó là một số thay đổi trong quy định quyết định 33 được Thủ tướng Chính phủ ban hành để sửa đổi.
Bổ sung một số điều của quyết định.
Thuộc gói hỗ trợ 26 tỷ đồng.
Hiện thành phố Đà Nẵng đã và đang rà soát, triển khai chi trả đối với các đối tượng được mở rộng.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
Quyết định 33 năm 2021 sửa đổi, bổ sung một số điều của quyết định 23 gói 26.000 tỷ đồng.
Của Thủ tướng Chính phủ với nhiều điểm mới, lợi ích cho người dân.
Trong đó đáng chú ý là quyết định này bổ sung thêm diện nhận hỗ trợ là trẻ em, người cao tuổi.
Người khuyết tật là F hoặc F1 với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Quyết định này cũng mở rộng hỗ trợ đối tượng hộ kinh doanh sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Những người bán hàng rong, kinh doanh thời vụ, làm dịch vụ có thu nhập thấp.
Không phải đăng ký hộ kinh doanh được hỗ trợ một lần duy nhất với mức 3 triệu đồng.
Với những quy định mới này, Sở Lao động và Thương binh Xã hội Đà Nẵng đang nhanh chóng rà soát, bổ.
Để hỗ trợ kịp thời cho người dân. Quyết định 33 này nới.
Để cho người lao động được hỗ trợ trong cái điều kiện mà bị ảnh hưởng đến dịch Covid. Đây là một quyết định mà tạo điều kiện và cho cái an sinh xã hội, cái tính nhân văn tốt vấn đề này. Đồng thời, thủ tục hồ sơ hưởng hỗ trợ Covid-19 đối với người lao động và doanh nghiệp.
Cũng được đơn giản hóa, không cần nhiều giấy tờ chứng thực.
Được lựa chọn nơi nộp hồ sơ, điều kiện hưởng cũng được nới lỏng. Bảo hiểm xã hội thành phố cũng đang tích cực triển khai các cái giải pháp. Sở Lao động Thương binh Xã hội đã có cái văn bản 3290 để hướng dẫn các đơn vị sử dụng lao động phối hợp thực hiện. Thì căn cứ cái văn bản này cũng như là chỉ đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong cái thời gian tới.
Cái chế độ chính sách hỗ trợ đến với người lao động cũng như người sử dụng lao động một cách nhanh nhất.
Kịp thời nhất và thuận tiện nhất.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng, hiện có khoảng hơn 100 doanh nghiệp.
Với khoảng 2.000 lao động đủ điều kiện nhận hỗ trợ theo quyết định 33.
Sở đang khẩn trương triển khai rà soát, làm hồ sơ để chi trả theo quy định.
Tính tới ngày 15 tháng 10, gói an sinh 26.000 tỷ đồng giải ngân gần 21.900 tỷ.
Hỗ trợ cho hơn 24 triệu người lao động trên cả nước.